Mới chỉ có khoảng 40% người khuyết tật được học nghề và có việc làm so với nhu cầu thực tế.
Đây là thông tin được đưa ra trong hội nghị đánh giá công tác dạy nghề cho người khuyết tật.
Sau 7 năm thực hiện và tổng kết đề án 1019 về trợ giúp người khuyết tật diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
từ nguồn kinh phí chương trình mục tiêu quốc gia việc làm và dạy nghề giai đoạn hai nghìn mười hai nghìn mười năm
chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo biển vững giai đoạn hai nghìn mười hai
hai nghìn hai mươi và đề án trợ giúp người khuyết tật giai đoạn hai nghìn mười hai hai nghìn hai mươi
Trung ương Hội Bảo trợ người khuyết tật và trẻ mồ côi Việt Nam đã thực hiện các chương trình dạy nghề.
Tạo việc làm và trợ giúp người khuyết tật, trẻ mồ côi.
Đến nay, các cấp hội đã tổ chức dạy nghề cho 15.545 người khuyết tật.
Kinh phí thực hiện là 65,7 tỷ đồng.
Bình quân chung tỷ lệ có việc làm sau học nghề của người khuyết tật đạt khoảng 70 80.
Từ năm 2016, hội không được giao chỉ tiêu dạy nghề.
Do đó, số lượng người khuyết tật được dạy nghề và tạo việc làm từ năm 2016 đến 2019 giảm mạnh.
Thực tế, người khuyết tật còn gặp nhiều khó khăn, thiệt thòi.
Một số quy định của nhà nước chưa được thực hiện đầy đủ.
Chưa tiếp cận được vốn vay ưu đãi để sản xuất kinh doanh.